Nguồn nguyên liệu kê phục vụ cho các nhà hàng quán ăn hiện nay được lấy từ đâu?
Chúng tôi đã tìm tới một kho nguyên liệu tại Cầu Diễn, Hà Nội để tìm hiểu về nguồn nguyên liệu này.
Được biết nguồn cây gà nguyên liệu cung cấp được số lượng lớn.
Không phải hàng Việt Nam mà có một xuất xứ khác.
Nhưng mà cái này rẻ hơn kê mình nhiều đấy chị.
Nhiều.
Kê tươi nếu mà có chỗ nào nhập rẻ thì cũng phải 600, còn không phải.
bảy trăm linh đấy em hỏi bảy trăm linh bảy trăm linh tám trăm linh đấy
Nhưng mà hàng lậu chắc chỉ có hàng này thôi.
Ừ, thì cái hàng này thì chị bán nhiều lắm, hàng nấu thì người ta.
Cái này nó khác gì với cái kem của mình hả?
Chả khác gì cả chẳng qua là.
Bên nước người ta nó không ăn kê, bên mình nó ăn kê thì nó nhập về thì nó rẻ.
Nội tạng các thứ thì bao giờ bên mình nó ăn, những cái nước kia nó không ăn thì mình nhập về thôi.
Một.
cái này nhập
Là bao nhiêu lạng đấy chị?
Túi bình thường nó đóng 1 cân nhưng đợt này hình như nó đóng hơi thiếu rồi.
Thì cứ cân lên.
Cân lên bao nhiêu cân thì tính tiền.

cái này để lâu không chị
để thoải mái

Cái này để lâu không chị? Để thoải mái. Vài tháng thì ăn nhanh thì nó ngon, còn ví dụ để lâu thì nó cũng như là thịt của mình ấy. Mình để trong tủ nó lâu thì nó không ngon, chứ còn hàng này thì để trong tủ đá thì để được vài tháng thoải mái.
Cây nhập chủ yếu là hàng Nga.
Vì tại quốc gia này, cây gà và nội tạng gà hầu như không được sử dụng nhiều.
Những túi kê nguyên liệu được giới thiệu có xuất xứ Nga tại những mối sỉ như thế này đều không có nhãn mác.
Hay giấy tờ nguồn gốc và độ an toàn.
Ở một mối hàng khác, theo tiết lộ của người bán, kê không phải là loại thực phẩm để được lâu.
Chính vì vậy, chất bảo quản và hàng tồn kho là điều họ thường xuyên gặp phải.
Cây nga là cây loại to đấy là.
Đấy ạ, đấy là kê Nga ạ. Thế còn đây là kê.
Gia Lai của mình. Về mình tự đóng mà.
Hàng này của mình là chiều hôm qua mình nhập.
Bạn xem có cần phải máu tươi này.
Mà kê Nga là kê nó.
Do mà nó bị.
Mất mạch máu nhiều lắm rồi.
Cái kem này nhá, bạn bỏ ra ngoài, bạn bị giã bỏ ra ngoài là khoảng 4 tiếng nó đã bị mùi rồi.
Vì nó nhiều chất quá.
Kia này thấy không? Trời nắng.
Nhá, mà bỏ giã rồi mà để ở ngoài lâu lâu.
Buổi sáng, buổi trưa có mùi rồi.
Hàng một có thể là hàng tấn của Trung Quốc.
Mình giao Trung Quốc hàng này, Trung Quốc có thích loại bé.
Bởi vì là bọn Trung Quốc nó thích hàng bé.
Nó lại thải cái loại của nó.
Bé của Trung Quốc nó như này cơ.
Nhưng mà nó thải hàng nó tẩy trắng nó.
Nó hơi kiểu tái tái tím tím.
Trắng trắng ẩn ở. Rồi.
Lượng cây nguyên liệu nhập hiện nay có, được cung cấp bởi hai nguồn chính.
Nguồn nhập khẩu chính ngạch và nguồn xách tay.
Theo các mối buôn, chờ hàng nhập chính ngạch thì rất lâu.
Trong khi hàng xách tay ngày nào cũng có hàng.
Nên một lượng lớn cây nguyên liệu hiện nay là hàng xách tay rất khó kiểm soát về chất lượng và xuất xứ.
Tẩy chết thì ung thư chết thôi. Nó tẩy trắng à? Nó tẩy mùi tẩy trắng mà nó ăn cả trứng trứng giả luôn. Tay vào hàng công, hàng Nga ấy. Hàng xách tay thì là nó lại về nhanh, nhưng hàng công ấy thì nó lại chuyển.
Hàng công thì nó từ Ukraine lên.
Nó lên.
nó tẩy trắng mà nó giả trúng giả luôn

Cho đông lại thì hàng nó mới ngon ăn. Nhưng mà bây giờ.

xong rồi nó hàng công nữa
Ngay cả Trung.
thì khi mình bảo ý là hàng nó lâu thì nó bị giãn ra rồi
giãn ra rồi xong rồi cho đông lại

mình nhận biết rồi ý

Hoàn của gà trống vốn được xem là món ăn bổ dưỡng trong dân gian.
Và là một loại thực phẩm hiếm, vì cây gà ngon chỉ có hai hạt ở gà trống già.
Thế nhưng, tại những quán ăn như thế này.
Các món từ cây gà đang dần trở nên phổ biến trong thực đơn.
Mỗi nồi lẩu nguyên cây gà có giá dao động chỉ từ 150 đến 200 nghìn một nồi.
Kê gà ta tươi ngon thực tế không phổ biến và cũng không rẻ như quảng cáo của nhiều nhà hàng, quán ăn.
Theo chính các tiểu thương kinh doanh lâu năm.
Để thu gom được 1 ki lô gam kê gà thôi là rất khó.
Chưa nói đến giá thành nguyên liệu vốn rất đắt đỏ.
Người ta ăn gà mái là nhiều, cái gà trống nó ít lắm. Gà trống ít ăn, gà trống người ta chỉ làm lễ là biết thôi, còn gà trống coi như là.
Một ngày bán gà nhá thì chỉ bán gà.
thì khá nhiều người chở ra ăn cơm dừa
và nhất là vậy
Thôi, có những người ta ăn mềm thì ta ăn.

Nhiều hơn thì cái lượng.
Kê nó ít, không có nhiều.
Đâu. Kê khẳng định.
thì hãng gà thì bán một đôi
Có kê tươi ngon. Kê đấy.
Là chỉ có cây đông lạnh.
Còn nếu hàng chuẩn.
Hàng tươi ngon là phải 600.000, đấy là của bọn cô bán ra.
Kê gà tươi thực tế tại chính lò mổ gà có giá từ 700 đến 800 nghìn một kg.
Nếu sử dụng loại nguyên liệu này, những nhà hàng quán ăn không thể đảm bảo giá ưu đãi và số lượng cung cấp nhiều.
Bán một ngày được độ chục con thì nó có 20 hòn kê thôi chứ không có nhiều.
Không lấy mà người ta để cho mình bán hộ họ thì là 500.000 một cân.
Theo cô là cái hàng đấy là hàng đẻo, hàng nó nhập ở nước ngoài về, nó không bao giờ nó có hàng đông lạnh chứ nó không bao giờ có thế đâu.
Đây là cây nguyên liệu được nhiều nhà hàng và quán ăn tìm mua.
Tất cả các hạt kê đều rất to và đều.
Sau khi rã đông chưa đầy 10 phút, kê bắt đầu chuyển sang màu trắng bợt và có mùi lạ.
Tại các nhà hàng, quán ăn, mặc dù có thể đánh lừa vị giác bằng các.
Loại gia vị. Nhưng nguy cơ tiềm ẩn trong loại sản phẩm này vẫn tồn tại.
Thực ra nếu mà nói về kê gà để mà có những cái hạt kê gà tươi thì đúng là hàng Việt Nam thì gần như là không có nhiều.
Còn đối với cả nước ngoài ấy, thì là cái phần nội tạng của động vật thì người ta không ăn nhiều.
Tôi nghĩ rằng là người ta có thể là người ta sẽ tích trữ lại và người ta sẽ phân phối và vận chuyển sang nước khác.
Nếu như mà những cái thực phẩm mà thứ nhất là chúng ta mua những thực phẩm chúng ta phải biết rõ.
Nguồn gốc xuất xứ. Nếu mà những thực phẩm mà tràn lan trên thị trường mà rõ ràng chúng ta không biết rõ nguồn gốc xuất xứ này.
Hoặc là để quá lâu do người ta bảo quản thì cũng không đảm bảo được cái chất dinh dưỡng.
Mà thậm chí khi mà chúng ta sử dụng những cái món ăn đó ấy, nó còn gây bệnh cho chúng ta nữa.
Từ xưa tới nay, theo quan niệm dân gian, cây gà vẫn là món ăn bổ dưỡng.
Đặc biệt theo quan niệm ăn gì bổ nấy là lựa chọn hàng đầu cho nhiều quý ông.
Thị trường sản phẩm bùng nổ phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Mặc dù vậy, với nguồn cung nguyên liệu ngoại lai khó đảm bảo về chất lượng.
Người dùng vẫn cần rất thận trọng và cảnh giác khi lựa chọn sử dụng sản phẩm này.
Đây là một trong hàng chục căn penthouse nằm trên tầng 32 tòa nhà CT6C.
Khu đô thị Kiến Hưng, phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Một khái niệm đầy tính mỹ học.
Đại diện cho xu hướng độc đáo, ấn tượng trong kiến trúc hiện đại.
Nó cũng chỉ dành cho những khách hàng thực sự giàu có và biết hưởng thụ.
Nhưng tại đây, những căn penthouse này lại là những căn rẻ nhất.
Và bất ngờ hơn nữa, trong hợp đồng có những điều khoản hết sức vô lý.
Chối bỏ gần như hoàn toàn mọi trách nhiệm liên quan đến nghĩa vụ của chủ đầu tư. Chỉ vào đấy. Đây, ký cái này là tôi đây này.
Trong việc bảo vệ quyền lợi của người dân.
Giá rẻ đã trở thành chiếc thòng lọng thít cổ hàng ngàn.
Cư dân chung cư CT6C mà họ không hề hay biết.
Các quy định của pháp luật và quyết định, chính sách của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Bên A không chịu trách nhiệm liên quan đến việc chậm trễ hoặc không cấp giấy chứng nhận của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Gần đây nhất là câu chuyện xây chung cư nhưng mà vi phạm pháp luật về xây dựng. Hay nói cách khác là xây nhưng mà khác với lại giấy phép xây dựng đã cấp hoặc là khác với lại quy hoạch chi tiết 1/500. Thậm chí là có những nơi là cho 2 tòa xây thành 3 tòa, cho 4 tòa xây thành 10 tòa, vân vân.

Trên thực địa thì nhà cửa lại hoàn toàn khác với lại cái mà đã bán trên giấy.
Hay nói cách khác là treo đầu dê bán thịt chó.
Tại tầng 8 của chung cư này, gia đình chị Nga đã phải trả số tiền hơn 19 triệu đồng cho mỗi mét vuông.
Một mức giá không hề rẻ cho một chung cư được quảng cáo là bình dân.
Song đó không phải là tất cả, bởi gia đình chị Nga cũng như 450.

Gặp vấn đề khi biết mình sẽ không được cấp sổ đỏ.
Vì chung cư CT6C được chủ đầu tư xây dựng trái phép.
Lúc đầu thì không biết nhưng mà về sau thì biết là được tòa này là xây trái phép.
Nhưng mà tại cái thời điểm mua thì nhà em hoàn toàn không biết.
Tìm hiểu thì có tìm hiểu, thế nhưng mà khi mà họ thông báo với mình những cái thông tin.
Chẳng hạn như là từ tầng 1 đến tầng 4 nó không làm được sổ.
Thì mình cũng nghĩ được rằng là họ đã cung cấp rất là chân thực rồi.
Họ cũng không hoàn toàn nói rằng là cả tòa nhà.
Này là được làm sổ hay như thế nào.
Họ nói thẳng ra là ví dụ từ tầng 32, tầng 31, tầng 32 này.
Rồi tầng 1 đến tầng 4 là không được.
Của mình là tầng 8 là được, là hoàn toàn hợp lệ.
Thế thì lúc đấy nhà mình bắt đầu mua.
Mà nhà em mua cũng không phải trả góp mà mua trả một cục ấy ạ.
Chung cư hiện nay đang rất nhiều chuyện.
Kể cả chuyện cấp sổ đỏ cho nhà chung cư, cho các căn hộ chung cư.
Hiện nay cũng đã nổi cộm lên rất nhiều vụ việc.
Kể cả việc mà cấp xong rồi lại thu hồi lại.
Thì đấy là những cái vấn đề lớn trong câu chuyện chung cư hiện nay.
Em mua về là mục đích là ở chứ không phải là kinh doanh ấy.
Cho nên là làm được sổ sớm hay muộn thì nó cũng không quan trọng.
Thực ra là lúc đầu là em nghĩ như thế.
Nhưng mà bây giờ càng lúc càng thấy nó có vẻ khó khăn.
Mà thấy các bác đến làm việc.
Các bác bảo có khả năng dỡ bỏ hay.
Di dời thì cũng rất là hoang mang ạ.
Tất cả vẫn chưa dừng lại ở đó.
Khi không gian tầng 2 vốn dành cho trung tâm thương mại.
Thì giờ đây cũng đã bị xé nát thành hàng chục căn hộ.
Với diện tích từ 30 đến 60 mét vuông.
Cảm giác như bước vào một khu nhà trọ tồi tàn.
Chứ không phải là chung cư như vẻ bề ngoài của nó.
Là điều mà ai cũng có thể cảm nhận.
Nỗi bức xúc bị dồn nén bao lâu nay của người dân.
Cũng chỉ bật ra được thành những kiến nghị.
Mà có lẽ để giải quyết được.
Chắc chắn cũng không hẳn là điều dễ dàng.
Khi hàng ngàn cư dân bị lừa bịp đã gần chục năm.
Thì sự chán nản hoang mang là điều khó tránh khỏi.
Thì hiện nay.
Là.
giờ chủ đầu tiên cứ cắt ra ba mươi bốn mươi mét
Cắt ra ba.
Mét để cắt ra thành hộ. Đây, đây, suốt đây. Nó là đây nó khoảng tầm mấy chục hộ. Vâng.

Một dãy các cái cửa sổ này là cái cửa thông của.
Cái phòng phía trong người ta bổ ra để ra đây.
Và vì những cái phòng phía trong này người ta ở nó bí.
Cho nên toàn bộ cái hệ thống điều hòa.
Cục đóng là người ta để hết trên kia.
Nóng kinh khủng và người ta phả hết ra đây.
Thế là những cái nhà bên này coi như là chịu nóng hoàn toàn.
Bây giờ chỗ cái khu này và một buổi tối hoặc là buổi trưa là như cái lò.
Ở đây tôi đã đo được nhiệt độ là 65 độ.
Bên chủ đầu tư làm việc với Sở Tài nguyên.
Thì họ nói rằng là cái hệ thống phòng cháy chữa cháy chưa đạt.
Cho nên là họ không thể cấp phép được.
Nhưng mà sau khi giải quyết cái vấn đề đấy xong.
Thì lại dẫn đến cái vấn đề là tòa nhà trái phép và họ không đồng ý cấp phép.
Nó cứ lằng nhằng từng bước từng bước một.
Cảm giác mình bị lừa có mỗi lúc một nhiều hơn ấy anh.
Những cái tệ hại trong chung cư, trong xây dựng chung cư.
Là đều thể hiện ở chỗ là vắng mặt của cơ quan quản lý nhà nước.
Trong quá trình kiểm tra việc xây dựng.
Trong quá trình kiểm tra việc bán nhà trên giấy.
trong quá trình kiểm tra việc bán nhà trên giấy
trong quá trình gọi là đánh giá chất lượng
Cũng như là xem xét các cái vi phạm pháp luật để xử lý kịp thời.
Khi chủ nghĩa thực dụng lên ngôi.
Các khẩu hiệu triết lý về kinh doanh ban đầu.
Không còn là những giá trị cốt lõi xuyên suốt của nhiều doanh nghiệp.
Quyền lợi, niềm tin của khách hàng.
Một điều nhạy cảm, dễ bị tổn thương.
Không còn là những ưu tiên hàng đầu nữa.
Người dân hoàn toàn có thể đặt ra câu hỏi.
Và chắc chắn rằng họ cũng cần sự hồi đáp một cách cầu thị và tích cực.
Từ chủ đầu tư cũng như các cơ quan hữu quan.
Ai sẽ là người bảo vệ quyền lợi chính đáng cho họ?